Thưa quý vị, sáng nay ngày 19 tháng 12, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và phát biểu chỉ đạo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định hội nghị có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Được chuẩn bị chú đáo, công phu, đề ra mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp mới trong thời gian tới.
Biểu dương những kết quả đóng góp, thành tích của lực lượng công an nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tổ chức quán triệt cụ thể hóa nội dung chương trình hành động.
Thực hiện quyết liệt các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tích cực đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tin an ninh trật tự, trong phiên xét xử vụ án Alibaba vào ngày hôm nay.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba, cùng 22 bị cáo khác.
Trong đó thì Viện Kiểm sát đề nghị mức án tù chung thân đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Đại diện công tố cho rằng thủ đoạn của Luyện rất tinh vi, đối tượng mà Luyện nhắm đến là những người có hoàn cảnh trung bình hay khó khăn.
Kêu gọi họ đầu tư ít sinh lời cao để từ đó họ nhẹ dạ nộp tiền cho bị cáo chiếm đoạt. Do vậy cần bản án nghiêm khắc với Luyện cũng như là các bị cáo khác.
Theo cáo trạng, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống tự lập dự án dân cư phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật.
Nhằm kêu gọi khách hàng ký hợp đồng mua bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền rồi lừa đảo chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của 4.316 khách hàng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án bắt 4 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet với số tiền giao dịch hơn 1.500 tỷ đồng.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng cầm đầu là Vương Hưng Thiện. Thiện là người điều hành, quản lý trang Super cấp cao nhất trong hệ thống với 4,8 triệu điểm.
Sau đó phân chia và cấp trang master cho các đối tượng Lê Kỳ Thông, Đoàn Hùng và Nguyễn Văn Sĩ cùng chú tại thành phố Huế và một số đối tượng khác.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 1.000 trang tài liệu, 2 ô tô, 10 điện thoại, 3 máy tính bảng các loại, hơn 200 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm 600 triệu đồng, tổng giá trị khoảng 3 tỷ đồng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Bạch Thị Phương, 65 tuổi, trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang. Vật chứng.

đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy bạch thị phương sáu mươi năm tuổi tổng giá trị khoảng ba tỷ đồng
Thu giữ hơn 1.000 tài liệu, hai ô tô, 10 điện thoại, ba máy tính bảng các loại, hơn 200 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm 600 triệu đồng, tổng giá trị khoảng 3 tỷ đồng.
Cũng liên quan tới hành vi cá độ bóng đá qua mạng, tại Kiên Giang vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá và lô đề qua mạng với số tiền giao dịch khoảng 900 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập đối với 15 đối tượng tham gia đường dây đánh bạc.
Với mức lãi suất từ 4.000, 5.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tức là từ 144% đến 216% một năm, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng. Tôi cho vay bốc bắt họ, cho vay trong vòng 4 đến 50 ngày, 10 triệu thì cắt 2 triệu trong vòng 4 đến 50 ngày, mỗi ngày thu 200 đến 250 nghìn. Thì mọi người vay không đóng được.
Thì tôi sẽ cho người đến để hỏi nợ, thu nợ hàng ngày.
Với thủ đoạn cho vay không cần tài sản thế chấp, giải ngân nhanh, tín dụng đen đã len lỏi vào mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Thực tế điều tra các vụ án cho thấy, nhiều trường hợp vay tiền do nhận thức hạn chế, không lường được lãi suất cắt cổ và cách tính lãi mẹ đẻ lãi con của các đối tượng làm cho người vay không thể kịp trở tay để trả gốc, đành cứ giật gấu vá vai để trả lãi.
Dẫn đến số tiền phải trả cuối cùng gấp nhiều lần số tiền gốc ban đầu, hoặc hoàn toàn mất khả năng thanh toán gốc và cứ thế bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Khi vay thủ tục rất nhanh gọn, chỉ cần một vài cái giấy tờ tùy thân và sổ hộ khẩu là có thể vay được tiền.
Người dân nên chú ý và cảnh giác, không nên vay theo cái hình thức của các nhóm tín dụng đen.
Mà nên vay theo các hình thức của nhà nước.
Tiếp tục thực hiện đề án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động cầm đồ tín dụng đen. Trong năm.
Năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện và điều tra 23 vụ với 28 đối tượng, khởi tố 19 đối tượng với 24 bị can.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác quản lý các loại hình kinh doanh thường bị các đối tượng lợi dụng phạm tội như dịch vụ cầm đồ.
Dịch vụ tư vấn tài chính, cho vay, hỗ trợ tài chính để phòng ngừa tội phạm liên quan tín dụng đen.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là người dân cần phải nâng cao cảnh giác, không chủ quan vay tiền của các đối tượng tín dụng đen.
Để rồi bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Thưa quý vị, những năm gần đây, trào lưu hút thuốc lá điện tử đang rộ lên như mốt ăn chơi thời thượng của giới trẻ.
Tuy nhiên, loại thuốc lá thế hệ mới này vẫn đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ vì có nhiều sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Được trà trộn với các loại hóa chất độc hại.
Thậm chí là ma túy tổng hợp. Và tình trạng ngộ độc do hút thuốc lá điện tử vẫn ghi nhận thường xuyên tại các bệnh viện trên cả nước.
Để bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng, thì Bộ Y tế cũng đang đề xuất cấm lưu hành thuốc lá thế hệ mới.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là trường hợp một bệnh nhân bị ngộ độc do hút thuốc lá điện tử đã được điều trị tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Tình trạng của bệnh nhân là não bị phù, hôn mê, tổn thương suy đa tạng do dùng thuốc lá điện tử có chứa cần sa, một loại ma túy. Thuốc lá điện tử kể cả không có cho ma túy.